Nhằm bảo tồn và phát triển làn điệu dân ca quan họ theo cam kết của Việt Nam với UNESCO.
Khi dân ca quan họ được công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Tỉnh Bắc Ninh đã có nhiều giải pháp trong bảo tồn loại hình nghệ thuật này.
Một trong những giải pháp bền vững thiết thực nhất là đưa dân ca quan họ vào giảng dạy trong các trường học.
Nhờ vậy, sau 5 năm triển khai, những làn điệu quan họ đang ngày càng lan tỏa.
Tháng 9 năm 2009, dân ca quan họ Bắc Ninh chính thức được UNESCO công nhận.
Là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Sau 2 năm, năm học 2011-2012, tỉnh Bắc Ninh đã triển khai đưa quan họ vào dạy trong các trường học.
Đến nay, 100% các trường ở các cấp học từ mầm non đến trung học phổ thông, học sinh đều được truyền dạy.
Mỗi khi được học hát quan họ, con cảm thấy rất hào hứng và vui.
Và con thấy yêu làn điệu dân ca quan họ.
Và con tự hào khi con được sinh ra và lớn lên trong chiếc nôi của thủy tổ quan họ.
Và con thấy rất yêu quê hương của mình, nơi gìn giữ nền văn hóa dân tộc, đó chính là hát quan họ.
Để triển khai chương trình học một cách hiệu quả.
Ngành giáo dục và đào tạo Bắc Ninh đã phối hợp với ngành văn hóa thể thao và du lịch.
Tổ chức các buổi tập huấn cho các thầy giáo, cô giáo dạy môn âm nhạc của các trường phổ thông.
Lãnh đạo, chuyên viên các phòng giáo dục và đào tạo về việc sử dụng tài liệu giảng dạy dân ca quan họ Bắc Ninh trong trường học.
Đặc biệt, việc kết hợp các hoạt động ngoại khóa và mời nghệ nhân quan họ đến giảng dạy.
Đã đạt được hiệu quả cao trong bảo tồn và phát triển dân ca quan họ một cách toàn diện và có hệ thống.
Nói về quan họ, lời cổ thì nó rất là khó hát, cho nên khi mình chuẩn bị các bài vở để dạy truyền đạt cho các em.
Là theo cái phong cách cổ của các cụ truyền đạt lại là mình truyền theo phong cách của truyền khẩu.
Thì mình phải làm sao mình phải dạy từ những bài hát dễ nhất.
Rồi xong dần dần mình sẽ nâng lên.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Bắc Ninh.
Đến nay toàn tỉnh đã có 498 trên 498 trường học trên địa bàn tỉnh tổ chức giảng dạy quan họ.
Bên cạnh đó, toàn tỉnh có hơn 1.500 câu lạc bộ quan họ trường học.
Đây là nền tảng vững chắc để bảo tồn quan họ có hệ thống.
Điều mà chúng tôi tâm đắc nhất là tất cả các em học sinh từ mầm non cho đến lớp 12 đều hát được dân ca quan họ Bắc Ninh.
Và các em sau khi học xong chương trình cấp 3 thì mỗi em ít nhất là thuộc được 12 bài, 12 làn điệu dân ca quan họ Bắc Ninh.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục đưa dân ca quan họ vào giảng dạy trong trường học.
Và tiếp tục là duy trì, phát huy các câu lạc bộ quan họ và để cho quan họ Bắc Ninh mãi trường tồn và lan tỏa.
Có thể thấy Bắc Ninh là một trong số rất ít tỉnh, thành.
Phố sớm chủ động đưa di sản vào giảng dạy trong trường học và có được thành công.
Nó không chỉ là một trong những chương trình hành động bảo tồn và phát huy giá trị di sản dân ca quan họ.
Mà nó còn mang ý nghĩa quan trọng trong việc bồi đắp tâm hồn cho thế hệ trẻ.
Góp phần gìn giữ, bảo tồn và tuyên truyền di sản dân ca quan họ Bắc Ninh ngày càng lan tỏa sâu rộng trong cộng đồng.